Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong 6 giờ vừa qua, bão số 12 di chuyển nhanh với tốc độ khoảng 25 km một giờ.
Đến 19 h ngày 2 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,1 độ Vĩ Bắc, 115,6 độ Kinh Đông, cách bờ biển Khánh Hòa Ninh Thuận khoảng 680 km về phía đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và mạnh lên.
Đến 19 h ngày 3 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển Khánh Hòa, Ninh Thuận khoảng 210 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, tức là khoảng từ 100 đến 135 km trên giờ, giật cấp 15.